Ngày 18 tháng 5, trong khuôn khổ Liên hoan Tuổi trẻ sáng tạo Tp Hcm lần thứ 15 năm 2024.
Ban quản lý Khu công nghệ cao tp hcm đã trao giải cuộc thi thiết kế vi mạch cho đô thị thông minh lần 1.
Cuộc thi do Ban Quản lý Khu Công nghệ Cao chủ trì phối hợp với Thành đoàn Tp hcm.
Sở Thông tin và Truyền thông Tp hcm, Sở Khoa học và Công nghệ tp hcm, Đại học Quốc gia tp hcm triển khai thực hiện.
Vòng chung kết là sân khấu tranh tài của top 5 dự án xuất sắc nhất trên tổng số 39 dự án tham gia.
Các dự án đã thể hiện được tốt ba tiêu chí: tính đổi mới sáng tạo, tính hiệu quả và khả năng ươm tạo phát triển.
Giải nhất thuộc về dự án thiết kế chip analog front-end nhiễu thấp, tái cấu hình ứng dụng.
Thu nhận tín hiệu từ cảm biến trên công nghệ CMOS 180 nanomet.
Giải nhì là dự án thiết kế phần cứng khử sương mù trong hình ảnh của camera thông minh.
Giải ba cho dự án.
Thiết kế mạch SAR ADC hiệu suất cao, ứng dụng chuyển đổi số tín hiệu từ cảm biến cho hệ thống IoT cùng 4 giải khuyến khích.
Cuộc thi thiết kế vi mạch lần 2 sẽ bắt đầu hành trình tìm kiếm và ươm tạo những dự án.
Thiết kế vi mạch ứng dụng trong các lĩnh vực công nghệ xanh, thông minh, thân thiện môi trường.
Tiết kiệm năng lượng là nền tảng để phát triển hạ tầng giao thông xanh, phát triển đô thị xanh, sản xuất bền vững.
Hưởng ứng tháng công nhân năm 2024 tại tỉnh Thanh Hóa.
Trung ương Hội Liên hiệp Thanh niên Việt Nam đã tổ chức Ngày hội Thanh niên Công nhân lan tỏa năng lượng tích cực năm 2024.
Ngày hội Thanh niên công nhân lan tỏa năng lượng tích cực năm 2024 được tổ chức nhằm tạo môi trường giao lưu học hỏi.
Góp phần chăm lo, hỗ trợ, nâng cao đời sống vật chất và tinh thần của thanh niên công nhân.
Trong khuôn khổ ngày hội đã diễn ra nhiều hoạt động như khám bệnh, tư vấn sức khỏe, phát thuốc miễn phí tặng 2.500 thanh niên công nhân.
Các gian hàng giảm giá lên tới 50%.
trong khuôn khổ ngày hội đã diễn ra giải bóng đá nam thanh niên công nhân cúp red bull hai nghìn hai mươi bốn vòng loại khu vực thanh hóa
Đã diễn ra giải bóng đá nam thanh niên công nhân Cúp Red Bull 2024, vòng loại khu vực Thanh Hóa.
Đội vô địch khu vực sẽ lọt vào vòng chung kết toàn quốc giải bóng đá thanh niên công nhân Cúp Red Bull năm 2024 được tổ chức cuối tháng 5 tại thành phố Hải Phòng.